Những ngày qua, huyện vùng cao biên giới Mường Lát của tỉnh Thanh Hóa đã bị ảnh hưởng.
Bởi đợt mưa lũ lớn chưa từng có, hiện Mường Lát vẫn đang bị cô lập hoàn toàn.
Trước mắt, huyện đang nỗ lực để tiếp tế cứu đói bà con nhân dân.
Tính đến ngày 6 tháng 9, huyện Mường Lát vẫn đang bị cô lập với miền xuôi.
Hiện vẫn còn 96 điểm sạt lở với khối lượng đất đá khoảng 2 triệu mét khối trên quãng đường 30 km.
Từ xã Nhi Sơn đến thị trấn Mường Lát.
Hàng chục căn nhà bị nước lũ cuốn trôi hoàn toàn, nhiều căn bị sập đổ vùi lấp.
Hàng trăm con gia súc gia cầm bị thiệt hại, hàng chục hecta hoa màu.
Ao cá của bà con nhân dân cũng bị nước lũ và đất đá vùi lấp.
Các lực lượng chức năng và chính quyền địa phương khẩn trương di rời các hộ dân đến nơi an toàn.
Nên là cái hệ thống giao thông đã bị chia cắt và cái hệ thống thông tin đã bị gián đoạn.
Do vậy mà cái công tác chỉ đạo khắc phục gặp rất nhiều cái khó khăn.
Song với cái tinh thần trách nhiệm cao thì chúng tôi cũng đã phối hợp với các sở.
Ban ngành, các lực lượng đứng chân trên địa bàn, huy động tối đa các lực lượng.
Các phương tiện và máy móc tập trung khắc phục những sự cố và tập trung tìm kiếm những người mất tích.
Để sớm ổn định cuộc sống và sinh hoạt của đồng bào trên địa bàn.
Cán bộ xã và nhân dân đưa đồ ăn, nước uống và các vật dụng sinh hoạt hàng ngày tới bến.
Lực lượng công an chở hàng trên sông Mã đã phối hợp với quân đội chuyển hàng tới những địa phương khó tiếp cận. Cái công tác cứu trợ hiện nay đặt ra nhiều vấn đề, trong đó chúng tôi xác định rằng là cái việc vận chuyển hàng cứu trợ vào là một vấn đề khó khăn nhất. Cho nên là dưới cái sự lãnh đạo của cấp ủy chính quyền, lực lượng công an rồi là ban.
chuyển hàng tới những địa phương khó tiếp cận
Bây giờ là 7 giờ tối rồi, chúng tôi vẫn đang còn phải vận chuyển và bốc vác hàng hóa lên phục cứu trợ bà con.
Tuy là vất vả mệt nhọc nhưng chúng tôi vì nhiệm vụ, vì tấm lòng đối với bà con nên chúng tôi sẽ cố gắng hoàn thành.
Cũng trong đợt mưa lũ vừa qua, huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa đã có 9 người chết, 3 người mất tích.
Chính quyền địa phương và các lực lượng chức năng đã phải di rời hơn 600 hộ dân với gần
do nhà bị sơ
Khẩu do nhà bị sập hoặc nhà trong khu vực có nguy cơ sạt lở cao đến nơi an toàn.
Bước đầu các lực lượng chức năng cùng chính quyền địa phương hỗ trợ cho các hộ bị mất nhà 7,5 triệu đồng.
5 triệu đồng cho những hộ có nhà bị sập và 8 triệu đồng cho những gia đình có người chết và mất tích.